Tri bộ Vụ Hợp tác Kinh tế Đa phương Bộ Ngoại giao vừa tiến hành đại hội.
Đây là chi bộ đảng đầu tiên của Đảng bộ Bộ Ngoại giao tiến hành đại hội.
chuẩn bị đại hội đảng bộ ngoại giao lần thứ hai mươi tám nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tại đại hội, tri bộ Vụ Hợp tác Kinh tế Đa phương đã tiến hành thảo luận kỹ lưỡng.
Đánh giá khách quan toàn diện, làm rõ những ưu điểm hạn chế trong nhiệm kỳ vừa qua.
Chỉ ra nguyên nhân và rút ra bài học kinh nghiệm.
Đồng thời quán triệt quan điểm, chủ trương, định hướng lớn trong các dự thảo văn kiện.
Của cấp ủy cấp trên cũng như nhiệm vụ chính trị của Bộ Ngoại giao và đơn vị.
Từ đó đề ra phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp thiết thực.
Hiệu quả thực hiện trong nhiệm kỳ tới.
Đại hội đã phát huy trách nhiệm, trí tuệ của mỗi đại biểu, thảo luận.
Đóng góp ý kiến xây dựng văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đại hội tiến hành bầu chi ủy chi bộ nhiệm kỳ 2020 hai nghìn hai mươi năm.
Và bầu đoàn đại biểu dự đại hội Đảng bộ cấp trên.
Sau đại hội điểm, Đảng ủy Bộ Ngoại giao sẽ tiếp tục chỉ đạo 7 đảng bộ cơ sở.
29 tri bộ trực thuộc trực tiếp Đảng ủy bộ và các đảng bộ, tri bộ ở ngoài nước.
Tổ chức đại hội bảo đảm yêu cầu và tiến độ đề ra.
đại hội đảng bộ bộ ngoại giao lần thứ hai mươi tám nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Dự kiến tổ chức vào tháng 7 năm 2020.